Cùng với đó là mưa, lũ ống, lũ quét xảy ra trên diện rộng ở khắp các vùng miền trên cả nước.
Nếu như năm 2016, tổng thiệt hại do thiên tai gây ra là 39.000 tỷ đồng.
Thì năm 2017, con số đã tăng lên gần gấp đôi với 60.000 tỷ đồng.
Cho thấy mức độ khốc liệt và khó khăn do thử thách của thiên tai đối với sản xuất nông nghiệp.
Cùng với đó là những rào cản về thị trường ngày càng khắt khe hơn.
Là những thách thức không hề nhỏ đối với nông nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, vượt lên tất cả những khó khăn, thách thức kể trên.
Cả hệ thống chính trị, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và các bộ ngành, các tỉnh, thành phố.
Các thành phần kinh tế, bà con nông dân đã vào cuộc quyết liệt, tập trung thực hiện.
Khắc phục hậu quả của thiên tai, ổn định đời sống cho người dân.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La sau trận lũ lịch sử của năm 2000.
Huyện Mường La có 598.
8,1 hectare cây cối hoa màu bị thiệt hại, nhiều diện tích không thể khôi phục.
Ước tính giá trị thiệt hại về nông nghiệp lên đến gần 50 tỷ đồng.
Để ổn định đời sống cho người dân, tỉnh Sơn La đã nhanh chóng ban hành chủ trương.
Về quy hoạch đất trồng cây ăn quả cho người dân vùng lũ.
Theo đó, huyện Mường La đã triển khai hỗ trợ mỗi hộ dân từ 0,5 hectare đến 1 hectare đất trồng cây ăn quả.
Như nhãn, bưởi, chanh leo, xoài và cây sơn tra.
Tự tay trồng những mầm cây đầu tiên, những người nông dân nơi đây không khỏi bồi hồi xúc động.
Họ hy vọng từ những giống cây này sẽ đảm bảo ổn định cuộc sống sau những hậu quả nặng nề của thiên tai vừa qua.
Lũ quét trận vừa qua thì làm gây ảnh hưởng rất lớn, thiệt hại về nhà cửa của nhà dân.
Đến đây thì được Đảng, Nhà nước quan tâm thì gia đình tôi thì cũng như là nhân dân bản Chiềng Tè rất cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Theo lãnh đạo địa phương, các cây ăn quả được lựa chọn để trồng đã được lưu vườn từ 2 năm tuổi trở lên.
Đường kính gốc đạt từ 3,6 cm, thân bầu 30 30, chiều cao là 1,2 m.
Đến 1,8 m. Dự kiến đến năm 2019 sẽ đồng loạt cho thu hoạch.
Việc hỗ trợ này bước đầu không chỉ mang lại thu nhập sớm cho người dân mà còn ổn định tâm lý sản xuất.
Đặc biệt, đảm bảo tránh ảnh hưởng của mưa lũ sau này. Trồng cây là để thay thế cây trên đất dốc, thay ngô, thay sắn để phủ xanh đất trống đồi trọc, tăng độ che phủ rừng.
Đồng nghĩa việc là chúng ta giảm thiểu cái tác động của môi trường, giảm thiểu tối đa cái việc xảy ra lũ lụt.
Vì nó có màu xanh, nó một thảm thực vật dày thì nó sẽ trữ được nước, trữ được nước thì nó sẽ không gây ra những cái trận lũ.
Đó là mục tiêu.
Thứ hai nữa là giải pháp sinh kế tạm thời là dưới tầng đó cây tán cao là tầng cao.
Ở trong tầng thấp và tầng cuối chúng ta trồng cái gì.
Khoai, rồi bí.
Cây mọc lan và chúng ta sẽ thực hiện ngay là hỗ trợ cho bà con về chăn nuôi đàn đại gia súc.
Bên cạnh đó, với điều kiện tự nhiên của các khu vực nằm trong vùng ảnh hưởng của lũ ống lũ quét là bên bờ sông, bờ suối, đặc biệt là suối Nậm Păm.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã lên phương án lập quy hoạch tổng thể, tiếp tục bồi đắp thêm đất màu để làm lúa nước cho người dân.
Chỉnh lại dòng suối đồng nghĩa với quy hoạch đất nông nghiệp.
Chỗ nào nhiều đá sẽ làm đường giao thông, còn lại làm đất nông nghiệp để tạo sinh kế lâu dài cho người dân. Chúng ta phải cố gắng chuyển dịch cái cơ cấu cây trồng, đồng thời là có chính sách đầu tư về cơ sở hạ tầng giúp cho.
để tạo sinh kế lâu dài cho người dân

Cùng với việc giúp người dân nỗ lực khôi phục sản xuất, năm 2017, công tác tổ chức lại sản xuất theo chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới đã đạt được những kết quả tích cực.
Qua đó đã thu hút được các thành phần kinh tế tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, tạo sức bật quan trọng cho khu vực nông nghiệp trong bối cảnh cạnh tranh hội nhập mạnh mẽ của nền kinh tế.
Trong năm 2017, đã có gần 2.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Trong lĩnh vực nông lâm thủy sản, tăng 3,8% so với năm 2016, nâng số doanh nghiệp hoạt động trong ngành lên hơn 5.600.
Nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn đã chọn nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ làm hướng đi chính và đã đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ, đạt được những thành công rõ rệt.
Đây là khu nông nghiệp công nghệ cao của tập đoàn Vingroup với quy mô 202,5 ha tại hai xã.
Hồng Thái Tây và Hoàng Quế của thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Giai đoạn 1 của dự án được tỉnh Quảng Ninh giao 40 ha, trong đó có 25 ha đã được công ty đưa vào canh tác trồng các loại cây như cà chua, khoai tây, bầu, bí, su hào, cải bắp, súp lơ.
Một số chủng loại rau đặc biệt, chất lượng cao như bắp cải tím, cà chua đen, cà chua lê vàng, v.v.
Các yếu tố sản xuất là yếu tố quan trọng nhất, nó phụ thuộc vào quá trình và thời tiết, mùa vụ.
Thì chúng tôi đã áp dụng những cái kỹ thuật khoa học mà luôn luôn ấy là cải tiến những công nghệ làm sao để phù hợp nhất, hết kể cả công nghệ của Israel hay công nghệ trong nước.
Thì những sáng kiến mà chúng tôi đưa vào thì bao giờ định hướng sau này thì giúp cho yếu tố cây trồng và trong cả sản xuất, thứ nhất năng suất và giảm công chi phí.
Với nhiều cơ chế chính sách ưu đãi hỗ trợ đầu tư vào nông nghiệp nông thôn như ưu đãi về tiền thuê đất.
Chính sách hỗ trợ giải phóng mặt bằng, hỗ trợ xúc tiến thương mại, v v.
Tỉnh Quảng Ninh đã thu hút được nhiều doanh nghiệp tham gia đầu tư vào nông nghiệp, tạo sức bật quan trọng cho khu vực kinh tế nông nghiệp của tỉnh.
Tại huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh, từ năm 2014, huyện đã vận động được doanh nghiệp đầu tư xây dựng nhà nuôi cấy mô.
Chủ động nguồn giống và cung cấp cho thị trường địa phương cùng một số tỉnh lân cận.
Trang trại hoa tại thôn Đồng Ho đã áp dụng thành công phương pháp nhân giống.
Bằng nuôi cấy mô được thực hiện trong phòng thí nghiệm đạt chuẩn.
Thay vì nhập giống những loại hoa có giá trị thương phẩm cao như lan hồ điệp, địa lan như trước.
Thì đến nay, trang trại đã tự chủ được nguồn giống cây trồng và tiến tới là nơi cung cấp giống hoa lan cho cả vùng.
Trung bình để cho ra một cây lan hồ điệp phải mất thời gian từ 18 đến 20 tháng.
Tuy nhiên, khi áp dụng công nghệ mới thì thời gian giảm xuống chỉ còn 12 tháng.
Từ những kết quả đạt được trong thời gian tới.
Huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục có chính sách thu hút các nhà đầu tư vào nông nghiệp.
Thời gian vừa qua, tỉnh cũng đã hỗ trợ cho huyện dự án ứng dụng khoa học công nghệ.
Để phát triển vùng trồng hoa chất lượng cao trên địa bàn của huyện.
Từ cái dự án này thì huyện đã mở rộng được cái diện tích trồng hoa trên địa bàn.
Huyện hiện nay cũng xấp xỉ gần 100 hectare.
Không chỉ ở Quảng Ninh.
Hiện nay tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Với những cơ chế thông thoáng, tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Các địa phương đã tạo được sức hút quan trọng để doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Nhiều doanh nghiệp lớn đầu tư vào sản xuất nông nghiệp là xu hướng mới.
Và được kỳ vọng sẽ tạo ra sự thay đổi cho nông nghiệp Việt Nam.
Nhiều cái mô hình hợp tác xã đã thích ứng được với cái cơ chế thị trường hiện nay.
Và hoạt động rất hiệu quả.
Đặc biệt là đã gắn với cái doanh nghiệp trong cái liên kết sản xuất và tiêu thụ hàng hóa.
Cụ thể là có khoảng hơn 10% hợp tác xã đã liên kết với các doanh nghiệp trong sản xuất và tiêu thụ các sản phẩm.
Bên cạnh việc tập trung cho phát triển sản xuất.
Năm 2017, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục chọn là năm cao điểm hành động.
Về quản lý chất lượng, an toàn thực phẩm.
Theo kết quả giám sát năm 2000.
Được Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm và Thủy sản tổng hợp cho thấy.
Vấn đề an toàn thực phẩm đang được kiểm soát khá chặt chẽ.
Đặc biệt là các vấn đề nổi cộm như sử dụng tràn lan hóa chất, kháng sinh và chất cấm trong chăn nuôi.
Trong năm 2017, kết quả phân tích 9.142 mẫu nước tiểu và mẫu thịt.
Lấy tại các cơ sở giết mổ trên cả nước đã không phát hiện chất cấm sabutamol.
Đặc biệt tính đến thời điểm này, trên phạm vi toàn quốc đã xây dựng thành công.
Mô hình điểm chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn.
Với sự nỗ lực của toàn ngành, kết thúc năm 2017, tốc độ tăng trưởng của ngành nông nghiệp đạt 2,5.
Vượt mục tiêu so với chính phủ đề ra là 2,5%.
Trong mục tiêu xuất khẩu nông lâm thủy sản, chính phủ đề ra là 32 đến 33 tỷ đô la Mỹ.
Kết thúc năm 2017, con số đạt được của ngành nông nghiệp là 36,37 tỷ đô la Mỹ.
Vượt hơn 4 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm trước.
Và thặng dư tuyệt đối của ngành đạt 8,55 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 1 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2022.
Cùng với đó, tỷ lệ che phủ rừng đạt 41,45%, số vụ vi phạm các quy định về quản lý bảo vệ rừng giảm 23.
Và thiệt hại do phá rừng, cháy rừng giảm 68% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, thách thức đặt ra với ngành nông nghiệp Việt Nam.
Vẫn hết sức nặng nề.
Đó không chỉ là vấn đề về thiên tai, dịch bệnh, sự cạnh tranh khốc liệt của hội nhập kinh tế quốc tế.
Mà còn cả những vấn đề nội tại của ngành nông nghiệp.
Đó chính là một nền kinh tế sản xuất còn nhỏ lẻ, manh mún.
Cần sớm được thay thế bằng một nền nông nghiệp hàng hóa chất lượng cao.
Sản xuất và tiêu thụ nông sản theo chuỗi giá trị bền vững.
năm hai nghìn mười bảy đánh số một năm ngành nông nghiệp đối mặt với rất nhiều khó khăn
Thiên tai xảy ra khốc liệt ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Nhưng kết thúc năm 2017 thì giá trị xuất khẩu của toàn ngành vẫn vượt 36 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức cao nhất từ trước đến nay.
Vậy đâu là nguyên nhân ạ?
Nguyên nhân bao trùm đó là sự vào cuộc cả hệ thống chính trị quan tâm đến ngành nông nghiệp.
Từ trung ương đến các tỉnh thành địa phương, cả hệ thống quan tâm.
Cái lý do thứ hai nữa là chính sự quan tâm đã truyền được cảm hứng.
Niềm tin đến các thành phần kinh tế, bà con nông dân.
Do năm nay là cái năm mà kỷ lục 2.000 doanh nghiệp đầu tư khu công nghiệp.
Và năm nay cũng kỷ lục là 1.444 hợp tác xã theo cái luật mới của chúng ta đã được ra đời.
Cùng với đó là cái sự quyết tâm bà con nông dân.
Chúng tôi đánh giá đây là những nguyên nhân nền tảng để đảm bảo cho cái chương trình tái cấu nông nghiệp của chúng ta.
Và cái ứng phó khắc phục thiên tai, giảm thiểu thiệt hại. Có thể.
Những kết quả mà ngành nông nghiệp đạt được trong năm qua là rất đáng tự hào.
Bởi con số 36 tỷ đô la Mỹ đã khẳng định được sự nỗ lực của toàn ngành trong một năm đầy khó khăn.
Tuy nhiên thì mục tiêu mà chính phủ giao, đặc biệt là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao cho ngành nông nghiệp.
Trong năm 2018 là xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 40 tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số khá lớn.
Vậy ngành sẽ tập trung vào những nhóm giải pháp nào để đạt được giá trị tăng trưởng ạ?
Năm nay Chính phủ giao về mặt chỉ tiêu kế hoạch là giao 38 tỷ về xuất khẩu nông sản.
Nhưng Thủ tướng yêu cầu phấn đấu đạt mức 40 tỷ.
Đây là một cái chỉ tiêu rất cao trong một cái bối cảnh chúng ta chịu rất nhiều thách thức của thiên tai.
Trong cái điều kiện chúng ta đang tập trung mạnh mẽ tái cơ cấu.
Tất nhiên tái cấu đòi hỏi một cái khoảng cái thời gian trong một cái hoàn cảnh là cạnh tranh thị trường nông sản trên thế giới là rất quyết liệt.
Tuy nhiên, bằng những kết quả nền tảng đã đạt được trong suốt thời gian vừa qua.
Chúng tôi tin tưởng rằng với những chính sách của Đảng, Nhà nước tiếp tục tháo gỡ khó khăn.
Với một quyết tâm của cả hệ thống chính trị và xã hội.
Thì những mục tiêu cao này chúng ta cố gắng cao nhất để có thể đạt được.
Vâng, xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, những kết quả mà ngành nông nghiệp đạt được trong năm qua là rất đáng trân trọng.
Tạo tiền đề cho ngành có những bước tiến mạnh hơn trong năm tiếp theo.
Tuy nhiên, để nông nghiệp Việt Nam tiếp tục tạo những bứt phá mạnh mẽ.
Ngoài sự nỗ lực của ngành trong việc đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp gắn với nông thôn mới.
Rất cần sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan để tháo gỡ các vướng mắc.
Tạo các cơ chế chính sách, hành lang pháp lý phù hợp để nông nghiệp chuyển mình hội nhập thành công.
Cùng với đó, sự vào cuộc của mọi người dân, các thành phần kinh tế.
Để cùng xây dựng một nền nông nghiệp sạch, an toàn cho sức khỏe con người và hội nhập bền vững.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân cũng xin được khép lại.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chương trình xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Nhân dịp xuân mới, thay mặt những người làm chương trình.
Xin kính chúc quý vị khán giả một năm mới an khang thịnh vượng.
Chúc bà con nông dân và ngành nông nghiệp bước sang năm mới 2018 sẽ tiếp tục gặt hái được nhiều thành công.
Còn bây giờ, xin kính chào.